Hồi 7 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 115,4 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 510 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ.
Giật cấp 10, phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 111,0 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó đi vào khu vực đất liền các tỉnh Quảng Ninh đến Nam Định.